Vào lúc 16 h ngày 29 tháng 8 trên địa bàn huyện Anh Sơn, một trận lốc xoáy kèm theo mưa to bất ngờ đã xảy ra.
Khiến hàng chục ngôi nhà bị tốc mái, hàng nghìn cây cối và hàng chục cột điện bị gãy đổ, nhiều diện tích lúa hè thu bị đổ sập.
Theo thống kê ban đầu, mưa rông và lốc xoáy đã làm 31 nhà dân, một trường mầm non bị tốc mái, một nhà dân bị sập.
Cột điện bị gãy đổ, một con trâu bị sét đánh chết, hàng nghìn cây cối và nhiều diện tích lúa hẻ thu bị đổ gãy.
Các địa phương bị ảnh hưởng lớn là thị trấn Anh Sơn, xã Hội Sơn, Hoa Sơn, Cẩm Sơn, Thạch Sơn và Long Sơn.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, lãnh đạo huyện Anh Sơn đã thành lập đoàn đi kiểm tra thiệt hại.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương huy động lực lượng tại chỗ nhanh chóng, kịp thời, khắc phục những thiệt hại do gió lốc gây ra.